Theo báo cáo của Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng, Bộ Công Thương.
Tài chính, ngân hàng, bảo hiểm bị người tiêu dùng khiếu nại nhiều nhất.
Trong đó Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh là hai thành phố có nhiều phản ánh khiếu nại nhất về vi phạm quyền lợi người tiêu dùng.
Xét theo lĩnh vực thì tài chính, ngân hàng, bảo hiểm là ba lĩnh vực nhận được khiếu nại nhiều nhất từ người tiêu dùng.
Khoảng 372 trường hợp, chiếm gần 38%.
Phần lớn nội dung khiếu nại liên quan đến dịch vụ cho vay tiêu dùng.
với nhiều hành vi có dấu hiệu vi phạm quyền lợi người tiêu dùng.
Lĩnh vực điện thoại, viễn thông ở vị trí thứ hai với 108 trường hợp và nhóm đồ điện tử gia dụng có 100 trường hợp khiếu nại.
Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh là hai thành phố có nhiều phản ánh, khiếu nại nhất về vi phạm quyền lợi người tiêu dùng.
Lần lượt là 288 và 185 vụ việc, chiếm tỷ lệ gần 30.
30% và 20%.